Chiều 13 tháng 5 tại Hà Nội, Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam, Trung ương Hội Thầy Thuốc Trẻ Việt Nam.
Phối hợp tổ chức gặp gỡ báo chí thông tin về hành trình Thầy thuốc trẻ làm theo lời Bác, tình nguyện vì sức khỏe cộng đồng năm.
Hành trình thầy thuốc trẻ làm theo lời Bác, tình nguyện vì sức khỏe cộng đồng năm nay dự kiến diễn ra trên cả nước trong thời gian từ tháng 5 đến tháng 10.
Ban tổ chức đã đặt ra một số chỉ tiêu cụ thể cho hành trình, nổi bật như huy động 20.000 thầy thuốc trẻ tham gia trực tiếp và trực tuyến.
Tư vấn khám bệnh trực tiếp cho khoảng 100.000 người dân, sàng lọc bệnh qua nền tảng trí tuệ nhân tạo AI đối với khoảng 1 triệu người dân.
Bên cạnh đó, hành trình còn kỳ vọng tuyên truyền, cung cấp thông tin về các bệnh không lây nhiễm đạt khoảng 1 tỷ lượt xem trên các nền tảng trực tuyến.
Tư vấn về kiến thức phòng chống các bệnh không lây nhiễm cho khoảng 1 triệu thanh niên.
Lễ xuất quân hành trình dự kiến diễn ra vào sáng 18 tháng 5 tới đây tại thành phố Hà Nội.
Ngay sau buổi lễ, dự kiến ban tổ chức sẽ tiến hành khám bệnh cho khoảng 2.000 người dân trên địa bàn thành phố.